Chỉ ít phút nữa thôi thì Bệnh viện Phổi Đà Nẵng sẽ tiếp nhận ba bệnh nhân.
Nhiễm Covid rất nặng từ bệnh viện Đà Nẵng chuyển đến.
Bệnh nhân này vừa có thở máy và dùng cả ECMO.
Với tư cách là bác sĩ điều trị ở Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Thì chúng tôi hồi hộp và sẽ khoảng chút lo âu.
Khi tiếp nhận những bệnh nhân này.
Với sự hỗ trợ trực tiếp của bệnh viện Chợ Rẫy.
Và các nhân viên y tế của bệnh viện Đà Nẵng.
Chúng tôi hy vọng sẽ chữa trị bệnh nhân Covid.
Và những bệnh nhân này sẽ sớm xuất viện.
Thưa anh, cho phóng viên báo Sức khỏe đời sống được biết là.
Từ ngày Đà Nẵng có dịch Covid đến rồi.
Công việc của các anh như thế nào?
Từ ngày đó đến giờ thì hầu hết các bệnh nhân lao.
Đều được xuất viện để các phòng ốc chuẩn bị chỉnh trang.
Để mà đón bệnh nhân Covid.
Hiện nay thì bệnh viện đang điều trị bao nhiêu ca cô vít ạ?
Hiện giờ thì có là 35 ca đang nhiễm Covid.
Dương tính đang điều trị ở các khoa khác.
Hiện giờ đây là khoa hồi sức chiều hôm nay.
Sẽ tiếp nhận 3 bệnh nhân Covid rất nặng.
Vâng, xin cảm ơn anh.